Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Điểm tựa tương lai của kênh truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong những năm qua, chính sách bảo hiểm y tế học sinh, sinh viên được nhà nước luật hóa bắt buộc tham gia với sự hỗ trợ 30% mức đóng.
Tuy nhiên, với ý nghĩa là nhóm đi trước trên lộ trình bảo hiểm y tế toàn dân, nhưng đến nay vẫn còn không ít học sinh sinh viên chưa tham gia bảo hiểm y tế.
Đâu là những nguyên nhân của hạn chế này và phương hướng khắc phục?
Phóng sự sau đây được chúng tôi thực hiện tại tỉnh Thái Bình, một tỉnh có tới hơn 99% học sinh sinh viên đã tham gia bảo hiểm y tế.
Số không nhiều còn lại vẫn là do nhận thức của người dân chưa rõ về lợi ích của thẻ bảo hiểm y tế đối với họ.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
năm học hai nghìn mười chín
Năm 2018-2019 là năm thứ 9 thực hiện bảo hiểm y tế học sinh sinh viên theo luật bảo hiểm y tế.
Với quyết tâm khắc phục khó khăn, nỗ lực phấn đấu của các nhà trường, công tác bảo hiểm y tế học sinh, sinh viên tại Thái Bình tiếp tục đạt kết quả cao.
Duy trì 100% các trường thực hiện và đã có 99,93% học sinh sinh viên toàn tỉnh tham gia bảo hiểm y tế.
Tuy nhiên, vẫn còn những trường hợp có nhiều lý do không tham gia đóng bảo hiểm y tế.
Chỉ đến khi cần dùng đến lại cậy nhờ cơ quan chức năng hỗ trợ, giúp đỡ. Vì thực tế thì đối với Thái Bình thì người dân.
Mức đóng học sinh thì lại không có cái phân biệt giữa cái nông thôn với lại thành thị. Thế mà Thái Bình thì nông thôn thì cũng khá nhiều. Chúng tôi cũng kêu gọi các cái tổ chức chữ thập đỏ của các nhà trường quyên góp ủng hộ cho các cái đối tượng.
Thì cũng hỗ trợ các học sinh đấy. Tuy nhiên thì cũng vẫn còn lọt lại một số cái trường hợp mặc dù chúng tôi vận động, đấy, quyên góp ủng hộ nhưng người ta vẫn không nhận. Thì trường hợp.
Nằm trong số học sinh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, không có điều kiện tham gia bảo hiểm y tế tại trường học.
Em Phạm Thị Ly, phường Hoàng Diệu, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình có mẹ bị ung thư da.
Bản thân mắc bệnh ung thư máu, bố phải đi làm ăn xa và một em còn nhỏ.
Từ khi mắc bệnh, do không tham gia mua thẻ bảo hiểm y tế kịp thời.
Vào đầu năm học mới nên gia đình phải chi một khoản tiền lớn cho em điều trị.
Chống chọi lại với bệnh ung thư.
Khó khăn trồng chất khó khăn, không tìm ra lối thoát.
Gia đình em trông nhờ vào sự hỗ trợ của nhà nước.
Cháu bị mắc bệnh ung thư máu vào được 3 tháng nay.
Cháu điều trị phác đồ ở trên Bệnh viện Huyết học Truyền máu Trung ương được 3 đợt.
Gia đình thì mẹ cháu cũng bị bệnh ung thư da.
Trước kia thì cũng cơ quan đoàn thể cũng giúp đỡ cháu cũng được cái bảo hiểm.
Thì cũng nhờ các ngành giúp đỡ cho được cái tí bảo hiểm hoặc là tí kinh phí để chữa chạy mẹ con.
Hoàn cảnh gia đình nhà cháu rất là khó khăn, rất là vất vả.
Thế nên là một bà con hàng xóm cũng quan tâm, cũng giúp đỡ gia đình nhà cháu.
Một mình bố mà làm nuôi bốn ba mẹ con.
Nên là mong cấp trên giúp đỡ gia đình cháu, cho cháu cái xin bảo hiểm.
May mắn cho em Phạm Thị Ly, Bảo hiểm y tế tỉnh Thái Bình thực hiện nhiệm vụ an sinh xã hội.
Đã giả soát đối tượng thuộc diện đặc biệt khó khăn để hỗ trợ theo tinh thần tương thân tương ái.
Đã tặng thẻ bảo hiểm y tế miễn phí kịp thời cho em Ly, giúp em chống chọi với trọng bệnh.
Có thêm niềm tin vào tương lai và cuộc sống.
Thì chúng tôi đã rà soát và cái hoàn cảnh của cháu Ly là mẹ thì.
Mắc ung thư da, còn cháu Ly thì mắc ung thư máu.
Đã bố trí và tặng thẻ bảo hiểm y tế cho gia đình cháu Ly.
Để cháu có điều kiện khám chữa bệnh và chia sẻ tài chính và giảm gánh nặng tài chính.
Khi cháu đi điều trị ung thư ở các bệnh viện.
Không giống như trường hợp của cháu Ly.
Anh Nguyễn Văn Toan, xã Đông Cơ, huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình.
Là sinh viên sau học trung cấp đào tạo nghề tổng hợp.
Tại Thái Bình.
Với suy nghĩ đơn thuần, mình khỏe mạnh thế này.
Chẳng cần mua thẻ bảo hiểm y tế vì biết đến bao giờ mới dùng đến.
Anh từ chối tham gia bảo hiểm y tế cho đến khi phải chạy thận.
Một căn bệnh hiểm nghèo đi theo hết cuộc đời.
Lúc này đây, anh mới tham gia bảo hiểm y tế và nhận ra giá trị của tấm thẻ này.
Bệnh nhân chúng tôi mắc bệnh hiểm nghèo đã được bảo hiểm y tế chi trả.
Tất cả những cái thủ tục cho chúng tôi từ khám.
Xét nghiệm cho tới chạy thận hàng ngày như thế này.
Nếu không có bảo hiểm y tế, chúng tôi chi phí hàng ngày rất là nhiều.
Chúng tôi đã rất vui mừng vì có bảo hiểm y tế đã giúp đỡ chúng tôi trong.
Trong cái lúc hoạn nạn khó khăn như thế này.
Trường hợp của anh Toan không phải là hiếm.
Còn không ít những bậc phụ huynh vẫn nhận thức mơ hồ.
Về giá trị của thẻ bảo hiểm y tế cho học sinh.
Chỉ đến khi những điều không may xảy ra với gia đình mình.
Họ mới buộc phải thừa nhận tấm thẻ bảo hiểm y tế.
Như cứu tinh cho bệnh nhân, nhất là bệnh nhân nghèo.
Mới đầu thì nói chung là tôi cũng như bao nhiêu phụ huynh khác.
Thì nghĩ rằng là thôi con mình có lẽ là cũng không cần thiết lắm.
Nhưng mà đến khi mà con bị mắc bệnh rồi.
Thì tôi mới thấy được là cái giá trị của cái việc mua bảo hiểm y tế.
Nó quan trọng đến mức độ nào.
Như cháu nhà tôi bị mắc bệnh hiểm nghèo.
Nếu như không có bảo hiểm y tế chi trả.
Thì chắc là gia đình tôi sẽ không gánh nổi cái khoản chi phí khổng lồ như thế.
Vậy nên là tôi cũng mong muốn là tất cả các.
Phụ huynh hãy tham gia mua bảo hiểm y tế cho con.
Những trường hợp như em Phạm Thị Ly, anh Nguyễn Văn Toan không phải là ít.
Theo Bảo hiểm xã hội tỉnh Thái Bình.
Những khó khăn mà tỉnh này gặp phải trong việc phát triển đối tượng.
Tham gia bảo hiểm y tế học sinh, sinh viên đó là.
Tổ chức thực hiện của các cơ quan liên quan chưa thật tốt.
Trong công tác tuyên truyền nâng cao nhận thức của người dân.
Về tầm quan trọng của bảo hiểm y tế trong cuộc sống.
Một bộ phận học sinh, sinh viên và phụ huynh.
Chưa nhận thức đầy đủ sâu sắc về tính ưu việt, nhân văn.
Sự cần thiết của việc tham gia bảo hiểm y tế.
Hệ thống y tế trường học vẫn còn nhiều bất cập.
Đặc biệt là thiếu cán bộ y tế chuyên trách tại các cơ sở giáo dục.
Vì thế, tỉnh Thái Bình đã đề ra những giải pháp cụ thể.
Để tiến gần hơn với mục tiêu 100% học sinh, sinh viên có thẻ bảo hiểm y tế.
Chúng tôi xác định là muốn làm tốt được.
Thì phải tuyên truyền được cái mục đích, ý nghĩa.

Cái tác dụng của bảo hiểm y tế học sinh.
Đến với phụ huynh và đến với học sinh.
Vì vậy cho nên chúng tôi cũng đã sử dụng tất cả các cái kênh.
Gọi thông tin từ đài truyền hình, đài phát thanh, báo.
Cho đến coi như là các cái truyền thanh ở địa phương.
Và đặc biệt là chúng tôi cũng in các cái tờ gấp, tờ rơi.
Để phát cho các học sinh của các nhà trường.
Nhưng quan trọng nhất vẫn là chúng tôi tức là tổ chức đối thoại trực tiếp.
Tại các nhà trường.
Giữa cán bộ bảo hiểm xã hội với các nhà trường.
Nhất là những cái trường mà ở cái vùng mà khó khăn hoặc là có những cái vướng mắc.
Vấn đề tiếp theo chúng tôi xác định là rất là quan trọng.
Đó là cái việc mà tổ chức thật tốt cái công tác chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Cho học sinh tại nhà trường.
Vì đây là một trong những cái điểm mà ưu việt của bảo hiểm y tế học sinh.
So với các loại hình bảo hiểm tức là khác.
Công việc của tôi là chăm sóc sức khỏe ban đầu cho học sinh.
Và giáo viên của trường.
Trung học Lê Quý Đôn này sẵn sàng các trang thiết bị để đón tiếp luôn.
Và khi bệnh nhân mà đến, các cháu đến hay cô giáo ốm mà đến.
Cho vào nằm giường.
Xong sau đó là nhanh chóng là hỏi các cháu bị làm sao.
Sau đó lấy nhiệt độ, huyết áp ra kiểm tra.
Và với cái khả năng của tôi là chẩn đoán ban đầu.
Nếu như các cháu mà bị đau đầu hay đau bụng.
Với khả năng của mình thì tôi đã cho thuốc.
Và nếu nặng hơn nữa thì gọi phụ huynh và xin phép ban quản sinh.
Là cho cháu về để đi khám bệnh tại các bệnh viện.
Việc phát triển bảo hiểm y tế học sinh, sinh viên 9 năm qua.
Tại tỉnh Thái Bình đã có sự tiến bộ vượt bậc.
Điều đó thể hiện ở kết quả có gần 100% học sinh sinh viên của tỉnh.
Đã tham gia bảo hiểm y tế.
Nhận thức của những người làm công tác bảo hiểm y tế cho học sinh, sinh viên.
Là cơ quan bảo hiểm y tế đến các cơ sở giáo dục.
Và đặc biệt là nhận thức của các bậc phụ huynh đã được nâng cao.
Tất cả các bên liên quan đều ý thức sâu sắc.
Bảo hiểm y tế là quyền lợi gắn bó thiết thực với quyền lợi trẻ em.
Và đã đồng ý mua thẻ bảo hiểm y tế cho con em của mình.
Thưa quý vị, để xóa đi những bất cập trong bảo hiểm y tế cho học sinh, sinh viên.
Với kinh nghiệm của tỉnh Thái Bình nói riêng.
Và những địa phương có tỷ lệ học sinh, sinh viên tham gia cao.
Kinh nghiệm được rút ra đó là cần đưa chương trình giáo dục về an sinh xã hội nói chung.
Bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế nói riêng vào chương trình giáo dục.
trong nhà học sinh sinh viên
Bên cạnh đó, phải hướng tới sự hài lòng của người bệnh.
Của các nhóm đối tượng tham gia bảo hiểm y tế khi khám chữa bệnh.
Tại các cơ sở y tế, trong đó có học sinh, sinh viên.
Về phần mình, ngành bảo hiểm xã hội cần nâng cao hơn nữa trách nhiệm.
Của cơ quan thực hiện chính sách thông qua cải cách hành chính.
Chuyển mạnh sang tinh thần phục vụ để tất cả mọi người trong xã hội đều hiểu rằng.
Việc thực hiện chính sách tham gia bảo hiểm y tế không chỉ là trách nhiệm.
Đối với cá nhân mà còn là trách nhiệm của mỗi cá nhân đối với cộng đồng, với xã hội.
Chương trình của chúng tôi xin được kết thúc tại đây.